Thưa quý vị, bản tin dịch COVID-19 sáng ngày 30 tháng 6 của Bộ Y tế cho biết có thêm 94 ca mắc COVID-19.
Gồm một ca cách ly ngay sau khi nhập cảnh tại Ninh Bình và 93 ca được ghi nhận trong nước.
Tại thành phố Hồ Chí Minh 62 ca, Phú Yên 21 ca, Nghệ An 4 ca, Bắc Giang 3 ca, Bình Định 3 ca.
Trong đó 87 ca được phát hiện trong khu cách ly hoặc là khu đã được phong tỏa.
Tính đến 6 giờ sáng ngày hôm nay, Việt Nam có tổng cộng 14.717 ca được ghi nhận ở trong nước.
Và 1.790 ca nhập cảnh. Số lượng ca mắc mới ghi nhận trong nước tính từ ngày 27 tháng 4 đến nay.
Là 13.147 ca, trong đó có 3.990 bệnh nhân đã được công bố khỏi bệnh.
Có 14 tỉnh thành đã qua 14 ngày không ghi nhận trường hợp mắc mới trong cộng đồng.
Và 10 tỉnh thành không có ca lây nhiễm thứ phát trên địa bàn.